Cũng giống như nhiều địa phương khác trên địa bàn tỉnh, trong nhiều năm trở lại đây, cây chè đã trở thành một cây trồng chủ lực tại huyện Định Hóa, tỉnh Thái Nguyên. Thế nhưng có một hiện.
Thực là trong một thời gian dài, cây chè phát triển một cách tự phát và chủ yếu là dựa vào kinh nghiệm của bà con với các giống chè địa phương. Năng suất, chất lượng không cao nên hiệu quả kinh tế thấp.
Nhận thấy điều này, trong những năm trở lại đây, cấp ủy và chính quyền các cấp của Định Hóa đã có những bước đi mới để phát triển cây chè.
Cây chè thì đây cũng là một số cây công nghiệp mà mũi nhọn của huyện trong cái thời gian vừa qua. Hiện nay thì trên toàn địa bàn của huyện thì có khoảng 2.500 hecta diện tích chè. Và với các cái cây chè thì người dân địa phương trong thời gian vừa qua cũng đã chuyển đổi nhiều cái diện tích chè từ chè trung du sang các loại hình chè có chè cành có năng suất chất lượng cao và đã góp phần phát triển kinh tế ở địa phương, gia tăng thu nhập cho người dân.
Xác định việc chuyển đổi giống chè chính là vấn đề then chốt để tăng giá trị cây chè, vì so với giống chè cũ, sản lượng và lợi nhuận của giống chè lai mới.
Tăng gấp 2 đến 3 lần, cùng với đó là công chăm sóc cũng như tiêu hao phân bón thuốc bảo vệ thực vật đều giảm.
Lợi ích từ việc chuyển đổi giống cây chè nhằm nâng cao chất lượng sản phẩm cũng như thu nhập cho bà con thì đã thấy rõ, thế nhưng để thuyết phục bà con chuyển đổi thì lại không hề dễ.
Vì khi chuyển đổi giống mới sẽ mất từ 2 đến 3 năm đầu không có thu nhập. Chính điều này khiến cho việc chuyển giống chè mới gặp nhiều khó khăn, đặc biệt là với những hộ nghèo và cận nghèo.
Của tỉnh và kinh phí của huyện sẽ hỗ trợ cho người dân 100% giống cho người nghèo và 80% giống cho các cái hộ còn lại, để phấn đấu mỗi năm sẽ trồng mới, trồng lại chè là 160 hecta.
Chính sự hỗ trợ kịp thời này của địa phương cùng với việc cấp ủy các cấp đã tổ chức phân công cán bộ khuyến nông kết hợp với cán bộ, đảng viên ở các thôn, xóm tuyên truyền cũng như hướng dẫn kỹ thuật cho người dân đã thúc đẩy và giúp cho nhiều hộ dân có thêm điều kiện để chuyển đổi giống chè.

Thành công của những hộ nghèo và cận nghèo được hỗ trợ trong chương trình chuyển đổi giống chè của địa phương đã trở thành động lực giúp cho các hộ còn lại yên tâm phát triển giống chè mới để tăng năng suất và hiệu quả của cây chè. Cái tổng diện tích chè của địa phương hiện nay là trên địa bàn là 224 ha, trong đó là có khoảng 204 ha là chè kinh doanh. Thế cái báo cáo là cái tổng số chè đó thì hiện tại đã chuyển sang cái trồng cái chè cành này được khoảng 55%. Và sau đó sau cái quá trình chuyển đổi từ chè trung du miền núi, tức là cái chè kém chất lượng, sang cái chè chất lượng cao là chè lai này, thì hiệu quả kinh tế của người dân đã được tăng lên, và đó là một trong những động lực lớn để thúc đẩy địa bàn của xã Phú Đình nâng cao về thu nhập, đặc biệt là trong quá trình xây dựng nông thôn mới như hiện nay. Năm 2016, sản lượng chè của Định Hóa đạt gần 23.000 tấn, tăng hơn 10% so với năm trước. Không những thế, Định Hóa tiếp tục thí điểm xây dựng những mô hình trồng.
Chè theo tiêu chuẩn VietGAP tại xã Trung Lương. Tính đến nay, trên địa bàn huyện Định Hóa có 9 tổ.
Hợp tác và hai hợp tác xã sản xuất chè, trong đó có 30 hectare diện tích được cấp giấy chứng nhận VietGAP.
Còn hạn chứng nhận. Nhờ đó nâng cao được giá trị cũng như sản lượng của cây chè, giúp người dân.
Nơi đây không chỉ xóa được nghèo mà còn vươn lên khá và giàu. Tuy vậy, vẫn còn những vấn đề địa phương.
Chưa giải quyết được như khâu chế biến sau thu hái. Ở Định Hóa, chè chủ yếu sau thu hái vẫn còn.
Được chế biến một cách thủ công, thiếu sự chuyên nghiệp. Khâu đóng gói và bao bì vẫn còn nhỏ lẻ.
Mạnh ai người đấy làm, chưa xây dựng được một thương hiệu chè riêng cho Định Hóa.
Khiến cho giá trị sản phẩm còn chưa cao hoặc chỉ bán được dưới dạng chè nguyên liệu.